Mặc dù chưa bước vào mùa nắng nóng nhưng tại Quảng Ngãi đã liên tiếp xảy ra vụ việc học sinh bị đuối nước khi tắm biển.
Thực tế cho thấy việc trang bị cho các em thanh thiếu nhi những kỹ năng ứng phó khi gặp sự cố vẫn chưa được quan tâm đúng mức.
Ngày 2 tháng 4 tại biển Lệ Thủy, xã Bình Trị, huyện Bình Sơn.
Hai học sinh ở xã Bình Long, huyện Bình Sơn trong lúc tắm không may bị sóng lớn cuốn trôi ra xa, dẫn đến đuối nước khiến một học sinh tử vong.
Một học sinh phải cấp cứu tại bệnh viện.
Trước đó, ngày 29 tháng 3, một học sinh 10 tuổi ở thôn Phước Thiện 1, xã Bình Hải, huyện Bình Sơn cùng bạn học đi tắm biển ở khu vực bãi biển thuộc bờ kè thôn Phước Thiện cũng đã bị đuối nước tử vong.
Đúng rồi, là mấy cái chỗ này là ở đây người ta ví dụ như họ biết chừng họ cắm cờ ấy. Cho nên mấy cái chỗ này nó ít sóng này.
Khi thời tiết nắng nóng, các em thường rủ nhau ra biển tắm để được đùa nghịch thỏa thích.
Bản thân các em không hề để ý đến những nguy hiểm đang rình rập như nước sâu, chảy xiết, sóng lớn.
Cho các em thực hành về cái vấn đề đuối nước, rồi cách cứu đuối như thế nào.
Rồi mở các lớp tập huấn về có cái kỹ năng rút dây rút đồ để khi mà gặp rủi ro đuối nước thì các em có thể là tự các em có thể xử lý hoặc là hô hoán khi gặp rủi ro trong cuộc sống.
Tại Việt Nam.
Tai nạn đuối nước đang cướp đi mạng sống của gần 2.000 trẻ em mỗi năm và là một trong 10 nguyên nhân gây tử vong hàng đầu cho trẻ em.
Mỗi gia đình cần nâng cao ý thức tạo môi trường an toàn cho trẻ, không để trẻ vui chơi tắm biển khi không đảm bảo an toàn.
Ngoài ra cần chủ động dạy trẻ kỹ năng bơi lội và giải quyết các tình huống nguy hiểm có thể gặp phải khi tiếp xúc với nước.